Với những bất cập trong công tác dự báo nhu cầu thị trường và hạn chế trong quy hoạch.
Một số tòa nhà thuộc dự án làng sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp đã lâm vào cảnh bỏ hoang trong vài năm qua.
Để tránh lãng phí thì mới đây, chủ đầu tư của dự án đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho việc chuyển đổi mục đích sử dụng của một phần dự án sang mô hình nhà ở xã hội.
Về khía cạnh nào đó, việc chuyển đổi mục đích sử dụng là hợp lý.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa mục tiêu này thì vẫn còn nhiều vấn đề cần phải nhìn nhận.
Dự án nhà ở học sinh sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp đã đi vào hoạt động được gần 3 năm nay.
Mặc dù là một dự án lớn với 6 tòa nhà cao tầng, tương đương 1.400 phòng, tổng vốn đầu tư xấp xỉ 2.000 tỷ đồng.
Nhưng vì nhiều lý do, một số tòa nhà trong dự án vẫn trong tình trạng bỏ hoang.
Theo thống kê của chủ đầu tư thì đến nay dự án mới thu hút được gần 40% lượng học sinh sinh viên đến sinh sống.
Giá cả hàng tháng cho sinh viên thuê rất là hợp lý, an ninh thì cũng rất là tốt ạ, không khí thì cũng khá là thoáng đãng, sạch sẽ.
Tuy nhiên thì nó có một số nhược điểm như là ở xung quanh đây thì khá là ít các dịch vụ như là ăn uống hay đi mua sắm hay là cà phê, đọc sách gì đó.
Và khoảng cách đến trường của tôi thì cũng hơi hơi xa, nên là khi tham gia các hoạt động ngoại khóa thì đi lại khá là mất nhiều thời gian.
Dù có thực hiện những giải pháp gì thì việc không thu hút được sinh viên đến sinh sống đã chỉ rõ những bất cập trong việc dự báo nhu cầu thị trường và hạn chế trong quy hoạch tại dự án này.
Và rõ ràng việc chuyển đổi một phần dự án sang nhà ở thương mại hay nhà ở xã hội là điều tất yếu, nhưng không dễ để thực hiện mục tiêu này.
Bởi lẽ nó sẽ gây ra những xáo trộn về tình hình dân sinh trong khu vực. Thêm vào đó, công năng của từng căn hộ khi chuyển đổi chắc chắn sẽ phát sinh nhiều hạn chế.
Xây nhà cho sinh viên thì cái cấu trúc cũng như là cái diện tích.
Rồi cái phòng ở rõ ràng nó mang tính tập thể, nó khác với cái nhà ở cá nhân.
Thì rõ ràng nếu mà chúng ta chuyển đổi sang nó cũng có một cái khó khăn là chúng ta có phải là cải tạo lại hoặc là chúng ta phải xê dịch trong các cái phòng lại.
Thì đây cũng là một cái lãng phí rất là lớn.
Về khía cạnh nào đó, việc chuyển đổi mục đích sử dụng là hợp lý bởi nó sẽ tránh được lãng phí và đáp ứng thêm cho nhu cầu nhà ở xã hội hiện nay.
Nhưng nếu một dự án sử dụng ngân sách nhà nước với mục đích.
Thương mại vì những nguyên nhân chủ quan, hoạt động không hiệu quả lại được chuyển đổi sang mô hình nhà ở xã hội.
Trong khi vai trò và trách nhiệm của chủ đầu tư lại chưa được nhìn nhận, thì theo nhiều chuyên gia đây là một vấn đề bất cập.
Thì nếu như mà các cái chủ đầu tư nào cũng lách luật theo cái dạng mà mục tiêu này nhưng mà chuyển sang cái mục đích khác.
Thì tôi cho đây là một cái sự bất cập rất là lớn trong cơ chế chính sách.
Và chúng ta cần phải có những cái kiểm tra giám sát cũng như ngay từ đầu.
Chúng ta phải có một cái định hướng và chiến lược nó rõ ràng, chuẩn mực.
Đây phải nói là cũng một phần là các cấp chính quyền địa phương chúng ta phải bắt chặt những cái vấn đề đó ngay từ đầu.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, khi hoàn thành dự án đã đội vốn lên xấp xỉ 25.
Sau thời gian bỏ hoang, chắc chắn tình trạng xuống cấp tại nhiều tòa nhà là điều không thể tránh khỏi.
Và giờ nếu chuyển đổi, liệu sẽ lại có thêm một khoản ngân sách nào nữa được rót xuống để thực hiện công tác cải tạo?